Với mục đích triển khai thu phí không dừng là nhằm tạo sự công khai, minh bạch, giảm ùn tắc giao thông tại các trạm thu phí BOT.
Bộ Giao thông Vận tải đã triển khai lắp đặt theo đúng yêu cầu của chính phủ.
Mục tiêu mà Bộ Giao thông Vận tải đưa ra đó là đến cuối năm nay sẽ thực hiện đồng bộ thu phí tự động không dừng trên phạm vi cả nước.
Đến thời điểm này mới có 26 trạm BOT hoàn thành việc lắp đặt thiết bị nhưng chưa thể chính thức vận hành.
Như vậy, theo kế hoạch của năm 2018, vẫn còn 18 trạm nợ chưa triển khai.
Thu phí tự động không dừng là giải pháp để tạo ra sự công khai minh bạch trong hoạt động của các trạm bot.
Đây cũng là giải pháp nhằm tăng cường sự giám sát của các cơ quan, đơn vị và của người dân đối với hoạt động thu phí BOT.
Những doanh nghiệp không thực hiện triển khai thu phí tự động không dừng theo đúng lộ trình sẽ cho dừng hoạt động thu phí.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ mở thầu quốc tế để chọn nhà thầu có đủ năng lực cung cấp dịch vụ thu phí không dừng.
Bộ Giao thông Vận tải khẳng định, việc triển khai thu phí không dừng ở cả hai giai đoạn đảm bảo tiến độ theo đúng yêu cầu của chính phủ.
Bộ Giao thông Vận tải cũng lưu ý, hiện vẫn còn 8 địa phương quản lý 8 trạm thu phí chưa triển khai thu phí không dừng.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ có công văn gửi cho các địa phương này để thúc tiến độ thực hiện đồng bộ trên cả nước.
Nếu địa phương nào chậm trễ, phải chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ.